Ngày 8 tháng 6 tại tỉnh Phú Yên đã diễn ra lễ ra quân chiến dịch môi trường xanh năm 2019.
Sau lễ ra quân đã có hơn 400 đoàn viên thanh niên học sinh, người dân trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Cùng 5 xã ven đầm Âu Loan thuộc huyện Tuy An tham gia trồng cây xanh, thả tôm giống.
Tái tạo nguồn lợi thủy sản, nhặt và thu gom rác xung quanh đầm.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Phú Yên, trung bình mỗi ngày tổng khối lượng chất thải rắn.
Sinh hoạt phát sinh trên địa bàn tỉnh khoảng 510 tấn, nhưng tỷ lệ thu gom mới chỉ đạt khoảng 50%.
Vì vậy sau chiến dịch này tỉnh sẽ phát động mạnh mẽ chương trình bảo vệ môi trường.
Bằng việc nâng cao ý thức đến từng hộ dân để có một Phú Yên xanh sạch đẹp.